Nhằm bảo đảm dịp trước và sau Tết Nguyên đán Canh Tý, người dân thủ đô không bị thiếu nước cũng như việc sử dụng nguồn nước hợp vệ sinh trong sinh hoạt hàng ngày.
Ubnd tp Hà Nội đã tiến hành kiểm tra công tác vận hành, ứng trực công tác bảo đảm nước sạch trên địa bàn thủ đô tại công ty nước sạch Hà Nội.
Cũng theo đánh giá, từ ngày 22 tháng 12 đến hết ngày 30 tháng 12 âm lịch, nhu cầu sử dụng nước sạch trên địa bàn thủ đô tăng cao.
Vì vậy dự kiến trung bình nhu cầu sử dụng nước dịp này là từ 680 đến 710 nghìn mét khối một ngày đêm.
Để đáp ứng nhu cầu ngay trong đầu tháng 12 năm 2019, Công ty nước sạch Hà Nội đã hoàn thành xong công tác đại tu định kỳ hàng năm.
Dây chuyển công nghệ xử lý nước của 12 nhà máy và trạm sản xuất nước trên địa bàn, đồng thời thực hiện xúc xả toàn bộ mạng lưới cấp nước.
Sẵn sàng phục vụ cấp nước Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, tổng lưu lượng nước cấp vào mạng lưới đường ống trung bình 710.000 m ba một ngày đêm.
Ngoài ra công ty còn bố trí nhân lực trực 24/24 để tiếp nhận thông tin phản ánh của nhân dân, doanh nghiệp trên địa bàn.
Về công tác cấp nước, an toàn nguồn nước, sẵn sàng sản xuất tối đa công suất khi có yêu cầu về nước.